Cảnh sát giao thông tp hcm đã làm việc với một nhóm thanh niên điều khiển xe máy.
Chở theo sau một người khác đứng trên yên xe để quay phim cho một nam thanh niên không đội mũ bảo hiểm.
Ngồi quay mặt về phía sau trên một xe máy khác chạy phía trước rồi đăng tải trên mạng xã hội TikTok.
Qua làm việc, các thành viên đã thừa nhận các hành vi trên clip là của nhóm.
Cảnh sát giao thông đã lập biên bản vi phạm hành chính về hành vi.
Chở người ngồi trên xe máy không đội mũ bảo hiểm, cho người đi mô tô xe máy.
Và điều khiển xe chở người đứng trên yên.
Các hành vi vi phạm của nhóm nêu trên gây mất trật tự an toàn giao thông.
Và tiềm ẩn rất cao nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Do đó, Phòng Cảnh sát Giao thông khuyến cáo tới người dân cần phải quan tâm giáo dục nhắc nhở con em mình.
Nâng cao ý thức tự giác chấp hành pháp luật khi tham gia giao thông.
Để góp phần phòng tránh các vụ tai nạn giao thông xảy ra do sự chủ quan, bốc đồng, thiếu hiểu biết của thanh thiếu niên.